Sau khi bản án có hiệu lực, Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ban hành quyết định thi hành án phạt tù đối với ông Lê Tùng Vân.
Ông Vân đã có đơn xin hoãn thi hành án với lý do tuổi già sức yếu và mang nhiều bệnh như tăng huyết áp, đái tháo đường, thiếu máu mạn.
Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa đã có thông báo đến giám định trực tiếp tình trạng bệnh của bị án Lê Tùng Vân tại nơi ông đang ở.
Sau đó, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa đã chấp nhận đơn xin hoãn thi hành án phạt tù của ông Lê Tùng Vân.
Như vậy, tại thời điểm bị khởi tố bị can ở vụ án thứ hai, ông Lê Tùng Vân vẫn đang trong thời gian xin hoãn thi hành án phạt tù của vụ án thứ nhất.
Theo quy định hiện nay tại khoản 1 điều 67 Bộ luật hình sự, các trường hợp có thể được hoãn chấp hành hình phạt tù gồm.
Người có án phạt tù bị bệnh nặng được hoãn cho đến khi sức khỏe được phục hồi, phụ nữ có thai hoặc đang nuôi con dưới 36 tháng tuổi.
Người lao động duy nhất trong gia đình, trừ trường hợp bị kết án về các tội xâm phạm an ninh quốc gia hoặc các tội khác là tội phạm rất nghiêm trọng, tội phạm đặc biệt nghiêm trọng.
Theo Điều 25 Luật thi hành án hình sự, người được hoãn chấp hành án không được đi khỏi nơi cư trú nếu không được sự đồng ý của Ủy ban nhân dân cấp xã, đơn vị quân đội.
Trong trường hợp bệnh nặng đang điều trị tại bệnh viện ngoài nơi cư trú, Ủy ban nhân dân cấp xã, đơn vị quân đội có trách nhiệm phối hợp với gia đình để quản lý người đó.
Ngoài ra, trong trường hợp người bị kết án chưa chấp hành hoặc chấp hành chưa xong một bản án lại bị xét xử về một tội xảy ra trước hoặc sau khi có bản án đó.
Thì tòa quyết định hình phạt đối với tội đang bị xét xử, sau đó quyết định hình phạt chung theo quy định tại Điều 55 của Bộ Luật Hình sự, quyết định hình phạt trong trường hợp phạm nhiều tội.
Khi bản án có hiệu lực, Chánh án tòa án có thẩm quyền sẽ ra quyết định thi hành án phạt tù theo Điều 364 Bộ Luật Tố tụng Hình sự.
Sau khi nhận được quyết định thi hành án phạt tù, người chấp hành án có quyền làm đơn xin hoãn chấp hành hình phạt tù với các lý do tại khoản 1 điều 67 Bộ luật Hình sự và sẽ được tòa án xem xét giải quyết.
Trường hợp ông Lê Tùng Vân đã bị khởi tố và sắp tới có thể sẽ truy tố đưa ra xét xử về tội loạn luân.
Khi đó, tòa án sau khi xét xử sẽ quyết định hình phạt của ông Lê Tùng Vân đối với tội loạn luân, sau đó quyết định tổng hợp hình phạt chung với bản án 5 năm được xét xử trước đó.
Sau khi bản án có hiệu lực pháp luật, Chánh án tòa án có thẩm quyền sẽ ra quyết định thi hành án phạt tù và quyết định sẽ được giao cho ông Lê Tùng Vân.
Sau khi nhận được quyết định, ông Lê Tùng Vân có quyền làm đơn xin hoãn chấp hành hình phạt tù và sẽ được tòa án xem xét theo quy định.
Trong trường hợp ông Lê Tùng Vân đã 92 tuổi, với tình hình sức khỏe như hiện tại, có khả năng ông Vân sẽ tiếp tục được hoãn chấp hành án phạt tù.
Thưa quý vị, liên quan đến sự việc những ngày qua trên các nền tảng mạng xã hội xuất hiện trên ra khơi tìm kho báu 673.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Mới đây, luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan đã có đơn đề nghị xử lý hành vi vi phạm luật an ninh mạng đối với tổ chức cá nhân liên quan.
Trong đơn, luật sư nêu rõ, từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng SCB và các đơn vị liên quan ra xét xử sơ thẩm.
Trong suốt quá trình giải quyết, tất cả các bị cáo và những người tham gia tố tụng khác đều có thái độ tôn trọng, hợp tác với hội đồng xét xử, viện kiểm sát và các đơn vị nghiệp vụ.
Tuy nhiên, sau phiên tòa sơ thẩm, xuất hiện đoạn clip lồng ghép xuyên tạc hội thoại giữa chủ tọa phiên tòa và bà Trương Mỹ Lan.
Đoạn clip đó đến nay đã tạo cơn sốt, thậm chí đã lan truyền tạo trend tìm kiếm trên các nền tảng mạng xã hội.
Cũng theo đơn, dù là clip cắt ghép nhưng được thực hiện một cách công phu bài bản, tạo dư luận xấu, làm giảm đi sự uy nghiêm của tòa án.
Không những vậy, đoạn clip đã xúc phạm đến danh dự, uy tín, nhân phẩm của bà Lan.
Và không có việc bà Trương Mỹ Lan nói 673.000 tỷ đồng ở ngoài biển, vì đây là số tiền được hội đồng xét xử tính toán sau khi xét xử và nêu trong phần tuyên án.
Liên quan đến vấn đề trên, nhiều bạn đọc đặt câu hỏi, hành vi tung tin sai sự thật về bà Trương Mỹ Lan.
Cất giữ kho báu ngoài biển sẽ phải đối diện với những trách nhiệm pháp lý nào?
Đại diện đoàn luật sư Tp Hcm cho biết hành vi trên trước hết đã vi phạm vào điều cấm của luật an ninh mạng.
Cụ thể, vi phạm điểm D khoản 1 điều 8, thông tin sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác.
Điểm A, B, khoảng 3, khoảng 5, điều 16 Luật An ninh mạng, thông tin bịa đặt sai sự thật xâm phạm danh dự uy tín nhân phẩm.
Hoặc gây thiệt hại đến quyền và lợi ích hợp pháp của cơ quan, tổ chức, cá nhân khác.
Về chế tài xử lý hành vi thông tin bịa đặt sai sự thật sẽ bị xử phạt hành chính theo quy định tại Nghị định số 15 năm 2000.
Được sửa đổi bổ sung bởi Nghị định số 14 năm 2000.
Theo đó, phạt tiền từ 10 đến 20 triệu đồng đối với hành vi lợi dụng mạng xã hội để cung cấp.
Chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Bên cạnh đó, hành vi tiết lộ thông tin thuộc danh mục bí mật nhà nước, bí mật đời tư của cá nhân.
Và bí mật khác mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự thì sẽ bị xử phạt từ 20 đến 30 triệu đồng.
Ngoài bị phạt tiền, tổ chức cá nhân vi phạm còn bị áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả buộc gỡ bỏ thông tin sai sự thật.
Hoặc gây nhầm lẫn hoặc thông tin vi phạm pháp luật.
Lưu ý mức phạt trên áp dụng đối với tổ chức vi phạm, trường hợp cá nhân vi phạm mức phạt sẽ bằng 1/2 mức phạt đối với tổ chức.
Ở mức độ nghiêm trọng hơn, người có hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về các tội vu khống theo quy định tại Điều 156 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Khung hình phạt thấp nhất là phạt tiền từ 10 đến 50 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Hoặc cũng có thể bị xử lý hình sự về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Khung hình phạt thấp nhất của tội này là phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm.
Hà Nội cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Phùng Văn Thi, sinh năm 1993.
Đinh Tiến Trung, sinh năm 2008, cùng có hộ khẩu thường trú tại xã Tuy Lai, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Nguyễn Văn Trọng sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú xã Đại Hùng, huyện Ứng Hòa, Hà Nội.
Nguyễn Văn Nghị, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú bản Triềng Khương, Sông Mã, Sơn La.
Để điều tra, làm rõ về các hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy, trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó ngày 4 tháng 4, qua công tác tuần tra kiểm soát nắm tình hình địa bàn tại khu đô thị thành phố Giao Lưu.
Tổ công tác công an phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Từ Liêm phát hiện Phùng Văn Thi và Đinh Tiến Trung có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, Phùng Văn Thi giao nộp hai túi ni lông bên trong có chứa các viên nén, một túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Và khai nhận các viên nén tinh thể lần lượt là ma túy hồng phiến và ma túy đá.
Ngoài ra, tổ công tác phát hiện Thi còn mang theo một con dao loại dao gấp, một kìm thủy lực, một tay công vam phá khóa xe.
Vam phá khóa xe, hai bình xịt hình trụ tròn. Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ và dẫn giải Thi Trung về trụ sở công an làm rõ sự việc.
Tại đây, Phùng Văn Thi khai nhận bản thân nghiện ma túy, số ma túy cơ quan công an kiểm tra phát hiện là do Thi mua về để sử dụng.
Để có tiền sử dụng ma túy thì đã rủ Đinh Tiến Trung cùng đi trộm cắp tài sản.
Trong mỗi phi vụ thì sử dụng dao kìm, công vam phá khóa xe, còn Trung đứng gần cảnh giới.
Quá trình điều tra ban đầu xác định cả hai đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Toàn bộ xe máy trộm cắp được thì chuyển đến Sơn La bằng đường xe khách để bán cho Nguyễn Văn Trọng và Nguyễn Văn Nghị.
Từ lời khai của Thi và Trung, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đã triệu tập Nguyễn Văn Trọng và Nguyễn Văn Nghị để làm rõ sự việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận khoảng tháng 3 năm 2024, Nguyễn Văn Trọng biết Nghị thu mua xe máy Honda Way RSX Way Alpha không giấy tờ để bán sang Lào.
Cùng với đó, Trọng biết Phùng Văn Thi bán xe không rõ nguồn gốc nên đặt vấn đề để mua xe của Thi để bán lại cho Nghị nhằm mục đích kiếm lợi.
Sau khi hợp đồng được ký kết bằng miệng, bản thân Thi và Trung lại không có nghề nghiệp, muốn kiếm tiền chi tiêu, nên đã thực hiện trộm cắp xe máy loại Honda Wave RSX Way Alpha để bán cho Trọng.
Từ giữa tháng 5 năm 2023 đến ngày 4 tháng 4, các đối tượng đã lợi dụng sơ hở của bị hại trộm cắp 11 xe máy, trong đó Thi một mình trộm cắp 7 xe máy, Trung tham gia cùng Thi trộm cắp 4 xe máy.
Hội đồng định giá trong tố tụng hình sự quận Bắc Từ Liêm xác định tổng số xe máy mà nhóm Thi trộm cắp có tổng giá trị khoảng 53 triệu đồng.
Số xe máy trộm cắp được, Thi và Trung bán lại cho Trọng để lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Mặc dù Trọng biết xe máy Thi và Trung bán là do trộm cắp mà có, nhưng vẫn bảo Thi tìm thêm xe trộm cắp để thu mua và bán lại chênh lệch cho Nghị để kiếm lời.
Đối với số ma túy bị thu giữ thì khai nhận mua với mục đích sử dụng cá nhân.
Trong đó hai túi ni lông chứa các viên ma túy thì mua của chính Nguyễn Văn Trọng với giá 11,7 triệu đồng vào khoảng tháng 12 năm 2023.
Còn túi ni lông chứa ma túy methamphetamine dạng tinh thể thì mới mua của một người không quen biết với giá 3,2 triệu đồng.
Tiến hành giám định, xác định số ma túy thu giữ của Phùng Văn Thi đều là methamphetamine, tổng khối lượng là 23,813 gram.
Theo lời khai của Nguyễn Văn Trọng, anh này thừa nhận bản thân cũng nghiện ma túy và được người khác cho để sử dụng.
Do không dùng hết nên đã bán cho Phùng Văn Thi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng vụ án, bóc tách, làm rõ và xử lý hành vi phạm tội của các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 20 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước cho biết đơn vị chức năng vừa phát hiện hai đối tượng tàng trữ trái phép súng hơi.
Qua theo dõi, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh phát hiện hai đối tượng có hành vi tàng trữ súng hơi, bắn đạn trì trái phép.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh đã mời hai đối tượng gồm HTT sinh năm 1995, trú phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài và NVT sinh năm 1998, trú phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đến làm việc về hành vi tàng trữ trái phép súng hơi bắn đạn trì.
Tại cơ quan công an, HTT và NVT khai nhận súng hơi bắn đạn chì được mua thông qua mạng xã hội vào năm 2022 để săn bắn chim.
Qua công tác tuyên truyền giáo dục việc tàng trữ sử dụng súng hơi là hành vi vi phạm pháp luật, hai đối tượng đã nhận thức được hành vi của mình.
Nên đã tự nguyện giao nộp súng hơi cho cơ quan công an để xử lý theo quy định của pháp luật, đồng thời viết cam kết không tái phạm việc mua bán tàng trữ súng hơi.
Sáng ngày 20 tháng 4, tin từ Công an thành phố Phan Thiết, Bình Thuận cho biết đã bắt khẩn cấp Nguyễn Minh Huy, 20 tuổi, ngụ tại phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết.
Nghi phạm tấn công học sinh lớp 11 trường Trung học phổ thông Bùi Thị Xuân, phường Mũi Né để điều tra về hành vi sát hại người.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 18 tháng 4, do mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Hồng Hát.
Nên Nguyễn Minh Huy cùng nhóm bạn hẹn Hát đến một quán ăn do Huy đang làm nhân viên phục vụ tại đây.
Khi đến nơi hai bên đã xảy ra xô xát, Nguyễn Minh Huy và nhóm bạn đã tấn công hội đồng hát.
Trong lúc xô xát, Nguyễn Minh Huy đã dùng dao sát hại Nguyễn Hồng Hát, khiến cho nạn nhân gục ngã tại chỗ.
Dù được đưa đi cấp cứu, nhưng khi vừa đến bệnh viện thì Nguyễn Hồng Hát đã tử vong.
Sau án mạng xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết và các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh Bình Thuận.
Đã khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm nạn nhân, sau đó bắt khẩn cấp nghi phạm gây án. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết đang tiến hành điều.
Mới đây, đại diện Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cho biết, trong tuần qua, đơn vị đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thành phố Thủ Đức thực hiện quyết định kiểm tra việc chấp hành pháp luật trong sản xuất kinh doanh hàng hóa dịch vụ.
Đối với 5 doanh nghiệp tư nhân kinh doanh vàng trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra bước đầu, các doanh nghiệp trên đã xuất trình giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh doanh nghiệp tư nhân theo quy định.
Tuy nhiên, đoàn kiểm tra phát hiện nhiều kim loại màu vàng trang sức như nhẫn, dây chuyền, lắc đeo tay, mặt dây chuyền các loại.
Không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có nhãn hàng hóa theo quy định.
Tổng giá trị là 233,910 triệu đồng.
Đội quản lý thị trường số 9 đã lập biên bản tạm giữ để tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tương tự, đội quản lý thị trường số 18 cũng đã phối hợp với các cơ quan chức năng huyện Hóc Môn.
Kiểm tra đột xuất một doanh nghiệp tư nhân kinh doanh vàng trên địa bàn.
Tại đây, đoàn kiểm tra cũng phát hiện nhiều trang sức bằng kim loại màu vàng, các loại không có nhãn hàng hóa.
Không ghi xuất xứ, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc theo quy định, không rõ chất lượng, chưa qua sử dụng.
Tổng giá trị là 49,038 triệu đồng.
Đội quản lý thị trường số 18 đã tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định.
Trước đó, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã thực hiện nghiêm việc triển khai đồng loạt ra quân kiểm tra và tạm giữ hàng hóa.
Có dấu hiệu vi phạm tại 9 điểm kinh doanh vàng.
Ngoài ra, đội quản lý thị trường số 11 cũng đã phối hợp với Ban Quản lý chợ Thiếc thực hiện tuyên truyền phổ biến.
Hướng dẫn kiến thức pháp luật đối với các tiểu thương kinh doanh mặt hàng vàng.
Tính tới thời điểm hiện tại, các đội quản lý thị trường đã thực hiện kiểm tra và tạm giữ số lượng hàng hóa.
Có dấu hiệu vi phạm trị giá lên tới gần 500 triệu đồng.
Huy động gần 400 người tìm kiếm các nạn nhân mất tích trong vụ lật thuyền ở Sinh Hồ.
Ngày 20 tháng 4, ông Vũ Văn Cương, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sinh Hồ Lai Châu cho biết.
Sau hơn 2 ngày xảy ra vụ lật thuyền tại vùng ngập thủy điện Sơn La thuộc địa phận xã Nậm Mạ vào tối ngày 17 tháng 4.
Huyện đã huy động gần 400 người tham gia tìm kiếm, nhưng đến sáng nay vẫn chưa tìm thấy các nạn nhân.
Các lực lượng được huy động tìm kiếm nạn nhân mất tích gồm công an, quân đội, dân quân, đoàn viên thanh niên và người dân các xã bản lân cận.
Ngoài nhân lực tìm kiếm, địa phương cũng đã huy động 3 xuồng chuyên dụng của lực lượng phòng cháy chữa cháy và nhiều thuyền nhỏ tham gia tìm kiếm.
Ông Trần Văn Xứng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sìn Hồ cho biết, khu vực thuyền gặp nạn có độ sâu khoảng 45 đến 50 mét.
Qua kiểm tra sơ bộ của lực lượng chức năng, thuyền bị lật úp khi chìm nên rất có thể các nạn nhân đang bị mắc kẹt trong thuyền.
Các lực lượng đang tìm cách lật thuyền trở lại để tìm các nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 19 h 30 phút ngày 17 tháng 4, tại vùng ngập thủy điện Sơn La thuộc địa bàn bản Co Lẹ cũ, xã Nậm Mạ.
Xảy ra mưa lớn kèm theo lốc xoáy làm lật thuyền sắt có tải trọng 50 tấn do anh Phan A Công, sinh năm 1994.
Trú tại bản Diền Thàng, xã Nậm Tra, huyện Sinh Hồ điều khiển.
Khi gặp nạn, trên thuyền có 5 người cùng trú tại bản Diền Thàng.
Theo lời kể của các nạn nhân còn sống, lúc xảy ra tai nạn, thuyền đang di chuyển từ cửa sông Đà về bến Diên Thàng.
Khi thuyền lật, 5 người đều rơi xuống sông.
Lái thuyền Phan A Công đã cứu vớt được hai người là Thần Thị Xảo và Thần Thị Tròn.
Hai nạn nhân Lý Thị Gầy và Lý Thị Quấy bị cuốn theo thuyền chìm và mất tích.
Công tác tìm kiếm các nạn nhân đang được các lực lượng chức năng địa phương nỗ lực triển khai.
Trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới, nếu có về miền Tây du lịch.
Thì du khách có thể thưởng thức các hoạt động từ đi xe ngựa, treo xuồng cho đến săn bắt tôm, câu cá sấu.
Đây sẽ là trải nghiệm giúp du khách có được kỳ nghỉ tuyệt vời trong dịp lễ này.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới sẽ được nghỉ kéo dài trong 5 ngày.
Bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Trong thời gian này, nếu có về miền Tây, du khách có thể thưởng thức các hoạt động du lịch ở đây.
Nằm cách thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang khoảng 36 km.
Khu bảo tồn sinh thái Đồng Tháp 10, huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang có diện tích hơn 100 ha.
Đây là nơi có hệ sinh thái vùng ngập nước độc đáo, đa dạng.
Bảo tồn được nhiều loại động vật thực vật quý hiếm, đặc hữu vùng Đồng Tháp Mười.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Tân Phước, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Tân Phước có nhiều địa điểm để phát triển du lịch sinh thái, du lịch tâm linh.
Việc tỉnh đầu tư nguồn lực vào lĩnh vực giao thông du lịch sẽ là động lực để giúp địa phương phát triển kinh tế xã hội.
Hiện huyện Tân Phước đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh.
Để làm chuỗi liên kết để phát triển du lịch của địa phương.
Bên cạnh đó, huyện cũng kêu gọi các nhà đầu tư doanh nghiệp quan tâm đầu tư tại địa phương.
Xin được chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Ngày 20 tháng 4, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai thông tin.
Đêm 19 tháng 4, dạng sáng ngày 20 tháng 4, trên địa bàn xuất hiện rông lốc cục bộ ở một số địa phương.
Gây thiệt hại về tài sản, hoa màu và nhà ở của người dân.
Theo đó, rông lốc và mưa lớn làm 31 nhà dân bị tốc mái hư hỏng.
Trong đó, thành phố Lào Cai là địa phương thiệt hại nhiều nhất với 15 nhà dân bị tốc mái, thiệt hại dưới 30.
Huyện Văn Bàn có 12 nhà dân bị tốc mái, thiệt hại từ dưới 30% đến 70%.
Huyện Bảo Thắng có 4 nhà dân tốc mái 30.
Ngoài ra, rông lốc và mưa đã làm cho 3,2 hectare, hơn 70% diện tích ngô của huyện Văn Bàn bị gãy đổ.
Bên cạnh đó, tình hình thời tiết mưa kèm theo rông lốc còn làm đổ cổng trường.
Một trường tiểu học ở xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng, gãy đổ hai cột điện tại huyện Văn Bàn.
Tính đến thời điểm hiện tại, tổng thiệt hại do mưa rông gây ra tại các huyện Văn Bàn.
Bảo Thắng, thành phố Lào Cai là gần 900 triệu đồng.
Trước đó đêm ngày 17 tháng 4, rạng sáng ngày 18 tháng 4, trên địa bàn tỉnh Lào Cai xuất hiện dông lốc cục bộ.
Ở một số địa phương gây thiệt hại về tài sản, hoa màu và nhà ở của người dân.
Theo đó, rông lốc và mưa lớn làm 151 nhà dân bị tốc mái, hư hỏng cùng hàng chục hectare hoa màu gãy đổ.
Tổng thiệt hại ước tính gần 3 tỷ đồng.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai đang triển khai lực lượng.
Tại chỗ để hỗ trợ các hộ dân khắc phục thiệt hại về nhà ở sau hai đợt rông lốc.
Đồng thời khôi phục hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Thưa quý vị, mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch mới ban hành các quyết định công bố danh mục.
Di sản văn hóa phi vật thể quốc gia, trong đó có lễ hội đền Nguyễn Cảnh Hoan ở huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Lễ hội đền Nguyễn Cảnh Hoan, thập niên sư lệ được tổ chức 10 năm một lần.
Nhằm tưởng nhớ Thái Phó Tấn Quốc công Nguyễn Cảnh Hoàn và các vị thần.
Của dòng họ Nguyễn Cảnh đã có công bảo quốc hộ dân.
Thái phó Tấn Quốc công Nguyễn Cảnh Hoàn thuộc đời thứ năm của dòng họ Nguyễn Cảnh.
Là con thứ hai của Phúc Khánh quận công Nguyễn Cảnh Huy.
Ông Nguyễn Cảnh Hoàn sinh năm 1521, mất năm 1576, người huyện Thanh Chương, Nghệ An.
Là vị tướng tài ba thời Lê Trung Hưng, có công phò Lê diệt Mạc.
Chiến công hiển hách và sự hy sinh của ông được vua Lê thương tiếc, lệnh lập các đền thờ.
Ở những vùng ngài hoạt động.
Giữa thời kỳ Lê Mạc phân tranh.
Nhà Mạc huy động các tướng giỏi và đại binh đánh vùng Thanh Nghệ.
Nguyễn Cảnh Hoàn bị thuộc tướng làm phản.
Ông rơi vào mai phục của tướng nhà Mạc là Nguyễn Quyện, bị bắt và đem về Thăng Long.
Nhà Mạc biết ông là tướng giỏi bèn tìm cách lôi kéo mua chuộc.
Nhưng ông cự tuyệt, một mực giữ lòng trung thành với vua Lê.
Tháng 9 năm 1576, Nguyễn Cảnh Hoàn bị mưu sát tại Thăng Long.
Lễ hội thập niên Sự Lệ vừa được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ đón nhận danh hiệu này sẽ diễn ra ngày 23 tháng.
4, tức ngày 15 tháng 3 âm lịch tại Nghệ An.
Đây là một cột mốc son mới để con cháu dòng họ Nguyễn Cảnh.
Tiếp tục phát huy tinh thần hào hùng của các bậc tiên tổ.
Bồi dưỡng những tập quán cổ truyền tốt đẹp và xây dựng quê hương đất nước ngày một giàu mạnh.
Trong khuôn khổ lễ đón nhận danh hiệu, lễ hội thập niên sự lễ.
Sẽ được diễn ra với quy mô lớn và nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc.
Linh hồn của lễ hội là đám rước hoành tráng kéo dài hàng cây số.
Được biên chế theo đội hình truyền thống.
Võ lệnh đi trước mở đường, cờ phướn dương oai, voi ngựa dốc chiến.
Sắc phong thể hiện công trạng kiệu thánh ngự lồng lộng.
Phần hội gồm đêm thơ Nguyễn Cảnh thi tập, chương trình văn nghệ sáng mãi bài ca truyền thống.
Trong văn hóa của đồng bào Ê Đê, lễ kết nghĩa anh em mang ý nghĩa tâm linh sâu sắc.
Thể hiện tinh thần đoàn kết cộng đồng, cùng chung sống nhân ái.
Vì thế, dù trải qua bao thăng trầm lịch sử, tục lệ này vẫn luôn được đồng bào Ê Đê trân trọng.
Đồng bào Ê đê sinh sống tại các tỉnh Tây Nguyên có phong tục tập quán rất phong phú.
Một trong những nghi lễ thể hiện tinh thần cộng đồng rõ nét nhất của đồng bào là lễ kết nghĩa anh em.
Mấy năm trước, anh Y Giao và Y Nhim ở xã Eata, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã tình cờ quen biết nhau.
Quá trình cùng kết thân, hai anh em thấy hợp nhau và mong muốn gắn bó làm anh em một nhà.
Nên đã nhờ thầy cúng và dân làng cùng gia đình chứng nhận.
Tại buổi lễ, hai anh rất xúc động vì từ nay trở đi hai anh có thêm người anh em mới.
Gia đình hai bên có thêm những người con.
Lễ kết nghĩa anh em của hai anh là một trong vô vàn những đôi bạn kết nghĩa trong cộng đồng người Ê Đê.
Theo già Ithonie, xã Eata, lễ kết nghĩa anh em mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, là nét đẹp văn hóa trong đời sống của người Ede.
Kết nghĩa anh em theo truyền thống của người Ê đê rất quan trọng.
Đã kết nghĩa thì từ nay trở đi, họ là anh em mãi mãi cho đến khi chết đi.
Thậm chí cả hai bên gia đình sẽ duy trì mối quan hệ.
Này mãi mãi về sau.
Theo truyền thống của đồng bào Ê đê, lễ kết nghĩa anh em trên tinh thần hoàn toàn tự nguyện, không vụ lợi.
Đó là sự kết nghĩa giữa hai người bạn, nhưng cũng có thể là giữa các buôn làng với nhau.
Để sau khi kết nghĩa, mối quan hệ sẽ càng thêm gắn bó khăng khít, hỗ trợ giúp đỡ nhau trong cuộc sống.
Đặc biệt không những bạn mà ngay cả con cái của họ, thậm chí cả anh em họ hàng đôi bên.
Cũng gắn bó với nhau như người một nhà, tạo nên tình đoàn kết keo sơn.
Lễ kết nghĩa thường được tổ chức ở một trong hai nhà của hai người được kết nghĩa.
Trước khi tổ chức lễ kết nghĩa, chủ nhà chuẩn bị 10 ché rượu cần, một con heo, hai con gà, gạo nếp và các gia vị.
Người được kết nghĩa có mặt trước 5 giờ sáng chứng kiến chủ nhà mổ heo, chuẩn bị các lễ vật.
Buộc ché rượu cần, gùi nước, chặt lá chuối.
Và có một lễ vật không thể thiếu trong lễ kết nghĩa anh em là những chiếc vòng đồng.
Bởi đối với người Ê đê ở Tây Nguyên, chiếc vòng đồng vừa mang yếu tố văn hóa.
Vừa mang yếu tố tâm linh gắn với các nghi lễ vòng đời của con người.
Việc sử dụng vòng đồng vừa là trang sức, vừa là vật chứng trong các lễ cúng, lễ kết nghĩa, lễ cưới.
Không những thế, những người già Ede còn cho biết.
Những lần được cúng đeo vòng đồng là một dấu mốc quan trọng đánh dấu giai đoạn hay thời khắc ý nghĩa trong cuộc đời.
Vòng đồng như một vật chứng để thần linh phù hộ che chở cho người được làm lễ.
Trao chiếc vòng đó để biết gia đình thân thiết của người được cúng.
Chiếc vòng đó không bao giờ mất đi.
Nếu để vòng mất thì nhiều điều không hay rủi ro sẽ đến.
Lễ kết nghĩa anh em thường được tổ chức trong căn nhà truyền thống của người Ede.
Khi mọi người đã quây quần đông đủ, tiếng cồng chiêng vang lên báo hiệu nghi lễ bắt đầu.
Mọi người ổn định chỗ ngồi theo phong tục.
Phụ nữ được ưu tiên ngồi ở phía nam của căn nhà, còn đàn ông ngồi bên phía bắc.
Không khí buổi lễ diễn ra thật thiêng liêng, ấm áp.
Đặc biệt trong quá trình thực hiện nghi lễ, mọi người không được phép nói tục.
Và không được làm những gì mà chưa được chủ lễ cho phép.
Người được kết nghĩa ngồi bên mâm cơm cúng và các lễ vật để thầy cúng tiến hành nghi lễ.
Sau lễ cúng, người được kết nghĩa sẽ được các thành viên người thân họ hàng trong gia đình.
Chủ nhà lần lượt đến trao tặng vòng đồng.
Sau đó tất cả mọi người cùng thưởng thức rượu cần chung vui.
Có một điều đặc biệt lưu ý là sau khi đã kết nghĩa.
Điều kiêng kỵ nhất là mọi người không được cãi nhau, xích mích, quậy phá.
Nếu người nào vi phạm sẽ bị phạt 2 đến 3 con heo hoặc một con trâu hay một con bò.
Lễ kết nghĩa anh em được người Ê đê trân trọng.
Gìn giữ và lưu truyền qua nhiều thế hệ mang ý nghĩa tốt đẹp.
Mong muốn mọi người sống chan hòa thân thiết, gắn bó với nhau như anh em một nhà.
Cùng chia sẻ giúp đỡ nhau vượt qua mọi khó khăn để xây dựng buôn làng ngày càng no ấm giàu đẹp.
Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.